Khu vực cách ly tập trung, nơi tập trung những công dân Việt Nam từ vùng dịch trở về được đưa đi cách ly.
Vì vậy các bác sĩ, các cán bộ ở đây luôn phải làm việc hết công suất để đảm bảo an toàn cho công dân tại đây.
Cũng như đảm bảo cho bản thân không bị lây nhiễm.
Ai cũng ý thức được một điều, mối nguy hiểm tiềm ẩn có thể đến từ bất cứ đâu.
Từ những người dân có triệu chứng mệt mỏi, sốt, ho, đau rát họng hay khó thở.
Những đồ vật dùng chung như tay nắm cửa, tay vịn cầu thang.
Hay những rác thải trong quá trình sinh hoạt tại đây.
Để hoàn thành 14 ngày cách ly một cách an toàn cho bản thân và những người xung quanh.
Hãy lưu ý những điều sau đây.
Mọi người trong khu cách ly cần phải tự cảnh giác và chú trọng đến việc bảo vệ sức khỏe bản thân.
Đeo khẩu trang thường xuyên, rửa tay bằng xà phòng và nước sạch hoặc dung dịch sát khuẩn, không khạc nhổ bừa bãi.
Người được cách ly nên chủ động giữ gìn vệ sinh sạch sẽ phòng cách ly.
Tuân thủ theo các nội quy và hợp tác với nhân viên y tế, cán bộ.
Như đo thân nhiệt ít nhất 2 lần một ngày.
Báo cáo tình trạng cho nhân viên y tế khi có dấu hiệu bất thường.
Tuân thủ các hướng dẫn an toàn trong phòng cách ly đặc biệt.
Hàng ngày hạn chế ra khỏi phòng cách ly và tiếp xúc trực tiếp với người khác.
Không tụ tập nói chuyện, không ngồi ăn chung, không tổ chức các trò chơi trong phòng, hành lang.
Giặt rửa vật dụng cá nhân như quần áo, bát đĩa, cốc chén bằng xà phòng hoặc chất tẩy rửa thông thường.
Đảm bảo ăn uống đủ chất dinh dưỡng, uống nước đủ, vận động cơ thể.
Nhẹ nhàng tại chỗ. Che kín mũi miệng khi ho hoặc hắt hơi.
Tốt nhất bằng khăn vải hoặc mặt trước khuỷu tay. Bỏ rác, khẩu trang đúng nơi quy định.
Với phương châm 4 tại chỗ, nhà trường đã làm công tác chuẩn bị cơ sở vật chất.
Dụng cụ y tế, thuốc men, đặc biệt là đội ngũ y bác sĩ để tập trung phục vụ công dân về cách ly tại nhà trường.
Thực hiện các biện pháp phát hiện sớm, điều trị kịp thời những cái trường hợp.
Mà nghi nhiễm bệnh thì chuyển lên tuyến trên để điều trị một cách kịp thời.
Và hãy nên nhớ, khi ở trong khu cách ly tập trung nên theo dõi sức khỏe của mình thường xuyên.
Để phát hiện những dấu hiệu bất thường và báo với nhân viên y tế để có những biện pháp xử lý kịp thời.
Hãy giữ an toàn cho bạn và chúng ta trước đại dịch Covid-19 bằng thông điệp 5K.
Giữ khoảng cách với người khác, luôn đeo khẩu trang nơi công cộng.
Khử khuẩn, giữ vệ sinh những nơi thường tiếp xúc, không tụ tập đông người và khai báo y tế.
4 ngày cách ly chắc chắn là một trải nghiệm khó quên đối với bất cứ ai khi vào khu cách ly tập trung.
Hãy tuân thủ những nguyên tắc trên để trở về gia đình sau 14 ngày bạn nhé.